Sở Y tế tp hcm vừa yêu cầu giám đốc các bệnh viện chịu trách nhiệm về việc tiếp nhận người bệnh tại đơn vị.
Các đơn vị tuyệt đối không để xảy ra tình trạng từ chối tiếp nhận người bệnh khi không có lý do chính đáng.
Sở Y tế tp hcm đề nghị các bệnh viện thay đổi công tác tiếp nhận.
Nhanh chóng bố trí F vào khoa phòng điều trị trước khi làm các thủ tục khác.
Trung tâm y tế, khu cách ly tập trung theo dõi tình trạng giường bệnh của các bệnh viện trên phần mềm.
Hệ thống quản lý người cách ly và người bệnh covid mười chín.
Khi cần vận chuyển F đi điều trị, các đơn vị chủ động liên hệ với bệnh viện và trung tâm cấp cứu 115 tp hcm.
Riêng trường hợp có kết quả test nhanh dương tính thì phải lấy mẫu xét nghiệm PCR trước khi chuyển viện.